Bên cạnh phương pháp test nhanh và xét nghiệm PCR, Việt Nam sẽ có thêm một phương pháp xét nghiệm COVID-19 mới là GeneXpert.
Đây là phương pháp được làm hoàn toàn tự động, cho kết quả nhanh hơn.
Test sinh phẩm để thực hiện xét nghiệm này đã về tới Bệnh viện Phổi Trung ương.
Bước đầu cho thấy là kết quả xét nghiệm bằng phương pháp này trùng khớp với phương pháp xét nghiệm truyền thống PCR.
Đây là những test xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp GeneXpert đầu tiên được đưa về tại khoa vi sinh và Labo Lao chuẩn quốc gia, Bệnh viện Phổi Trung ương.
Bên cạnh xét nghiệm RT-PCR thì đây sẽ là một phương pháp mới giúp bệnh viện kịp thời sàng lọc, phát hiện bệnh nhân nghi ngờ mắc COVID-19.
Tiếp nhận test từ ngày 15 tháng 8, ngay sau đó Bệnh viện Phổi Trung ương đã thực hiện làm xét nghiệm bằng GeneXpert để đối chiếu với kỹ thuật RT-PCR.

Ta nhận được cái kit mới. Thực tế, GeneXpert bản chất cũng là RT-PCR. Tuy nhiên, tất cả mọi công đoạn thực hiện xét nghiệm đều được làm hoàn toàn tự động.
Kỹ thuật thực hiện cũng đơn giản hơn, nhiều ưu điểm, thời gian trả xét nghiệm được rút ngắn xuống chỉ còn 41 đến 51 phút thay vì 2,5 đến 4 giờ đồng hồ như trước.
Quy trình hoàn toàn tự động từ việc xử lý mẫu tách chiết cho đến trộn cái sản phẩm tách chiết rồi đến phân tích kết quả là hoàn toàn tự động.

thực tế genxpert bản chất cũng đơn giản hơn nhiều ưu điểm thời gian trả xét nghiệm được rút ngắn xuống chỉ còn bốn mươi một đến bốn giờ đồng hồ như trước